Giáo Việt Nam ở địa phương hướng dẫn tăng ni Phật tử tu học theo đúng chính pháp của Đức Phật, tôn trọng quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo và cách thức hành trì của mỗi người, nhưng cần đảm bảo thực hiện theo đúng quy định của pháp luật. Ngoài ra, tuyên truyền, thông tin để quần chúng nhân dân, tăng ni Phật tử hiểu về chính sách tôn trọng tự do tín ngưỡng tôn giáo, về cách thức hành trì của Phật giáo, không cản trở làm ảnh hưởng việc tu học đúng chính pháp.
Vận động chức sắc tín đồ và quần chúng nhân dân không tập trung đông người nơi công cộng.
Gây cản trở ách tắc giao thông và an ninh trật tự trên địa bàn.
Chủ động cung cấp thông tin, định hướng dư luận, không để các đối tượng thiếu thiện trí.
Có cơ hội lợi dụng tuyên truyền kích động gây mất ổn định xã hội.
Mới đây trên mạng xã hội đã lan truyền hình ảnh của một vị sư đầu trần chân đất.
Đi bộ từ Nam ra Bắc và sau đó từ Bắc vào Nam.
Dù nhận được nhiều phản ứng khác nhau từ cộng đồng mạng.
Thì nhìn chung, sư thầy Thích Minh Tuệ được người ta tôn kính nhiều hơn.
Có một số ý nghĩa cần được nhấn mạnh qua hiện tượng này.
Đầu tiên, việc chọn pháp môn tu tập là quyền lựa chọn cá nhân của mỗi người tu sĩ.
Và thầy đã chọn hạnh đầu đà. Bộ hành khất thực là một truyền thống trong Phật giáo.
Và không có gì lạ lẫm khi một tu sĩ thực hiện nó.
Thậm chí có nhiều tu sĩ khác cũng đang thực hành như vậy.
Chỉ là họ không được quan tâm và lan truyền trên mạng như thầy.
Trong lịch sử Phật giáo từ thời Đức Phật.
Việc đi khất thực đã được thực hiện bởi Ngài cùng với các đệ tử.
Hiện nay cũng có nhiều tu sĩ thực hành hạnh đầu đà như thầy.
Nhằm tăng cường sự gần gũi với hình ảnh của Đức Phật và tăng đoàn trong quá khứ.
Đầu đà nghĩa là khổ hạnh.
Người tu theo hạnh đầu đà chấp nhận những khó khăn trong các vấn đề ăn, mặc, ở.
Người thực hành hạnh này sẽ dễ thúc liễm thân tâm, thanh tịnh ba nghiệp.
Hòa thượng Thích Trần Tính cho biết.
Thời Đức Phật còn tại thế, có rất nhiều vị tu hành chứng đắc quả vị A-la-hán.
Trong hàng đệ tử xuất gia của Thế Tôn có 80 vị được xếp vào hàng Đại Thanh Văn.
Đây là những bậc thánh có đức hạnh đặc biệt xuất sắc.
Trong đó ngài Đại Ca Diếp được mệnh danh là đầu đà đệ nhất.
Hòa thượng Thích Trần Tính dẫn chứng.
Trong Phật Quang Đại Từ Điển có nêu người tu hạnh đầu đà thực hành 12 pháp khổ hạnh.
Còn trong Thanh Tịnh Đạo Luận, người tu hạnh đầu đà chuyên hành trì 13 pháp khổ hạnh. 13 pháp khổ hạnh đó bao gồm: thứ nhất, hạnh mặc y phấn tảo, nghĩa là vải may y nhặt ở lề đường, nghĩa địa, đống rác. Thứ hai, hạnh ba y, nghĩa là sử dụng những miếng vải chắp vá lại thành y, chỉ dùng ba y không nhận thêm y thứ tư.
mười ba pháp khổ hạnh đó bao gồm
Thì không ngồi xuống ăn lại hoặc không ăn nhiều lần trong ngày. Thứ sáu, hạnh ăn bằng bát, chỉ ăn những thức ăn xin được trong bình bát, không nhận bát thứ hai.
Thứ bảy, Hạnh không để dành đồ ăn, không nhận đồ ăn sau khi đã ăn xong.
Thứ tám, hạnh ở rừng, nghĩa là chỉ ở rừng, không ở làng xóm.
Thứ chín, hạnh sống bên gốc cây, nghĩa là chỉ ở gốc cây, không sống ở nhà.
Thứ 10, hạnh ở giữa trời, nghĩa là chỉ ở ngoài trời, không sống trong nhà, dưới tán cây.
Thứ 11, hạnh ở nghĩa địa, nghĩa là chỉ sống ở nghĩa địa. Thứ 12.
Hạnh nghỉ chỗ nào cũng được.
Thứ 13, hạnh ngồi không nằm, nghĩa là chỉ ngồi không nằm, khi ngủ cũng trong tư thế ngồi.
Như vậy, theo Hòa Thượng Thích Chân Tính, chúng ta có thể tóm tắt về 13 hạnh đầu đà như sau.
Thứ nhất, về việc mặc, người tu hạnh đầu đà chỉ mặc ba y, không nhận thêm y thứ tư.
Vải lượm ở nghĩa địa ngoài đường hay đống rác đem về chắp vá, khâu lại thành y để mặc, gọi là y phấn tảo.
Không nhận y do thí chủ mai sẵn cúng dường.
Thứ hai, về việc ăn.
Người tu hạnh đầu đà chỉ ăn thức ăn trong bình bát, ăn bằng cách đi khất thực.
Khi khất thực phải đi tuần tự từng nhà, không phân biệt nhà giàu nhà nghèo, không phân biệt thực phẩm ngon dở.
Ăn ngày một bữa, ngồi ăn chỉ một lần, khi đã đứng lên rồi thì không ngồi xuống ăn lại, không cất chứa hoặc để dành thức ăn qua ngày hôm sau.
Thứ ba, về việc ở.
Người tu hạnh đầu đà ở gốc cây, ở rừng, ở nghĩa địa, ở giữa trời, ở chỗ nào cũng được, miễn là an toàn an ninh.
Đặc biệt chỉ ngồi không nằm, khi ngủ cũng trong tư thế ngồi.
Công dụng của pháp đầu đà là để rèn luyện đức tính thiểu dục, tri túc và ngăn ngừa lòng tham dục.
Trong điều kiện sống ngày nay, khó ai có thể thực hành được 13 hạnh đầu đà này.
Một vị thượng tọa khác cũng cho biết hạnh đầu đà là tiếng Pali nguyên thủy, được giữ nguyên, có thể hiểu tu theo hạnh đầu đà là hình thức tu khổ hạnh.
Ngày trước Đức Phật Thích Ca là thái tử trong hoàng cung đi ra, Ngài từng sống trong sự hưởng thụ xa hoa và nói rằng đó là một cực đoan.
Do đó, 6 năm, Ngài ép xác khổ hạnh chỉ còn da bọc xương.
Cuối cùng, Ngài nói không thể có trí tuệ trong một thân thể bệnh hoạn kém chất.
Ngài nói ép xác khổ hạnh cũng là một con đường cực đoan.
Ngài đã uống bát sữa, từ bỏ con đường tu khổ hạnh để trở lại đời sống bình thường và giây phút đó Ngài bắt đầu thấy đạo.
Cũng theo vị thượng tọa, khổ hạnh là một pháp môn do những người đệ tử của Đức Thế Tôn chọn lựa.
Ngài tôn trọng những thánh hạnh mà mình và đệ tử của mình đã đi qua.
Ngày xưa có tôn giả Đại Ca Diếp, một đệ tử lớn của Đức Thế Tôn, xin phép khổ hạnh và được ngài chấp nhận.
Khổ hạnh là cầm bình bát đi khất thực, không phân biệt khá giả hay khó khăn, đi mắt nhìn xuống và tối ngủ ở gốc cây, không ngủ hai đêm một chỗ, những tấm y lấy ở bãi rác, thảm mà, chắp vá lại để mặc.
Mỗi ngày tập trung cho mình thiền định để giải thoát và giác ngộ.
Những người khổ hạnh thường ở chốn rừng sâu.
Đức Phật quy định khi khất thực chỉ đi vào buổi sáng, quá 12 giờ trưa là không được đi nữa.
Có cơm hay không cũng ngồi dưới gốc cây, ăn cơm đúng một lần trong buổi trưa, ngồi ăn một lần rồi đứng lên thì không ăn nữa.
Buổi chiều dành nhiều thời giờ để thiền quán, thiền hành và ôn lại những lời dạy của Đức Thế Tôn.
Tu khổ hạnh cao đẹp ở chỗ giúp người tu dẹp bỏ được bản ngã, thượng cầu Phật đạo, hạ hóa chúng sinh, tức là trên xin giáo pháp của Đức Thế Tôn để nuôi giới thân tuệ.
Dưới là xin bát cơm của tín thí để nuôi thân tạm bợ này.
Qua bát cơm đó có thể kích hoạt tâm tử bi và hạnh bố thí của con người.
Đôi khi chỉ cho một miếng cơm nhưng mở rộng lòng, từ đó giúp người kia gieo hạt giống lành.
Chiếc áo giải thoát của người tu đi ra ngoài còn biểu trưng cho lý tưởng giác ngộ.
Cho đến nay, khất thực còn tồn tại ở Phật giáo Nam truyền và Phật giáo Khất sĩ.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam có quy định không cho đi khất thực nữa.
Những chùa tịnh xá có thể tổ chức trong phạm vi của chùa, tịnh xá để tái hiện lại công phu và hành trình pháp môn đó để nhắc nhở mình tu.
Theo vị thượng tọa, hiện nay nhiều vị tu chân chính chọn cách nhập thất.
Đây cũng là một hạnh khác của khổ hạnh.
Trong thời gian nhập thất thì mỗi ngày chỉ ngủ vài tiếng, uống vào buổi sáng, ăn vào buổi trưa, dành nhiều thời gian đọc kinh văn và làm mới thân tâm.